Đội quản lý thị trường số 2 Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an thành phố Biên Hòa.
Bắt quả tang cây xăng dầu tự phát hoạt động không phép nằm trên đường Phạm Văn Khoai.
Phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa do ông Nguyễn Thế Lâm làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng quản lý thị trường đã phát hiện có hai trụ bơm đang hoạt động.
Trong đó một trụ bơm dầu đang bơm cho một xe tải.
Ngoài ra, lực lượng quản lý thị trường còn phát hiện một bồn nổi đang chứa 400 lít dầu.
Và một bồn âm chứa 100 lít xăng.
Qua làm việc, chủ cơ sở chưa xuất trình được các giấy tờ liên quan đến lĩnh vực kinh doanh.
Và giấy tờ hóa đơn chứng từ nguồn gốc xuất xứ số xăng dầu trên.
Lực lượng quản lý thị trường đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ hai trụ bơm.
Và toàn bộ số xăng dầu nói trên để điều tra làm rõ.